Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất.
Thưa quý vị, hiện tượng Enino đang suy yếu dần và chuyển sang trạng thái trung tính.
Dự báo có khả năng chuyển sang La Nina vào các tháng cuối năm, gây mưa lớn dồn dập ở miền Trung.
Đây là kịch bản khá giống với hình thái diễn biến Enso năm 2020 từng gây ra mưa lũ kỷ lục.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, sự chuyển biến của hiện tượng Enso kết hợp với biến đổi khí hậu.
Đang làm gia tăng tính cực đoan của thời tiết, khí hậu.
Dự báo năm 2024, thiên tai sẽ diễn biến rất phức tạp, gồm cả nắng nóng, hạn mặn, dông lốc, mưa đá nhiều hơn mức bình thường vào nửa đầu năm.
Và mưa, bão, lũ, ngập lụt xuất hiện nhiều vào nửa cuối năm.
Về bão, áp thấp nhiệt đới, cơ quan khí tượng nhận định.
Năm nay có khoảng 11 đến 13 cơn hoạt động trên Biển Đông.
Trong đó 5 đến 7 cơn có thể ảnh hưởng đến đất liền nước ta, khác với năm 2023, không một cơn bão nào đổ bộ trực tiếp đất liền nước ta.
Hoạt động của bão và áp thấp nhiệt đới năm nay có khả năng tập trung vào nửa cuối mùa bão, từ tháng 9 đến tháng 11.
Về mưa lớn, cơ quan khí tượng nhận định thời gian mưa lớn xuất hiện chính ở Bắc Bộ là tháng 7 đến tháng 9.
Ở Trung Bộ là tháng 9 đến tháng 11, mưa lớn cục bộ với cường suất lớn từ 50 đến 100 mm.
Trong 3 đến 6 giờ.
Có khả năng xuất hiện nhiều trong thời gian tới, đề phòng gây sạt lở và lũ quét ở vùng núi, ngập úng đô thị.
Đặc biệt với kịch bản La Nina có thể tác động vào nửa cuối năm 2024, miền Trung có thể hứng chịu các đợt mưa lớn dồn dập.
Theo ông Hoàng Đức Cường, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Khí tượng Thủy văn, mưa lớn, bão, ngập lụt và nguy cơ lũ quét.
Sạt lở đất ở miền Trung trong giai đoạn nửa cuối năm 2024 có dấu hiệu tương tự với mùa mưa bão năm 2020.
Đây là mùa mưa bão kỷ lục.
Gây ra rất nhiều thiệt hại về người và của ở các tỉnh miền Trung.
Về nắng nóng, sau khi trải qua tháng 4 nóng nhất trong lịch sử với hơn 100 kỷ lục nhiệt độ được thiết lập.
Dự báo từ ngày 12 đến 31 tháng 5, miền Bắc và miền Trung có khả năng xuất hiện hai đợt nắng nóng.
Và nắng nóng gay gắt trên diện rộng, tập trung nhiều vào khoảng nửa cuối tháng.
Nhiệt độ cao nhất trong các đợt nắng nóng này từ 35 đến 38 độ ở Đông Bắc Bộ, 36 đến 39 độ ở Tây Bắc Bộ.
Tại chảo lửa miền Trung, nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 39.
Độ, riêng khu vực vùng núi phía Tây 39 đến 41 độ, có nơi trên 42 độ.
Từ tháng 6, nắng nóng gia tăng về cường độ và mở rộng về phạm vi.
Hiện tượng nắng nóng và nắng nóng gay gắt có khả năng xuất hiện nhiều hơn so với trung bình nhiều năm trong tháng 7, tháng 8.
Đề phòng xảy ra nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Từ cuối tháng 8, nắng nóng có xu hướng giảm dần ở Bắc Bộ, từ tháng 9 giảm dần ở Trung Bộ.
Trước khi đón nắng nóng, từ ngày 12 đến 16 tháng 5, miền Bắc và Bắc Trung Bộ có khả năng xuất hiện.
Một đợt mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh, nguy cơ xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ từ 11 đến 16 tháng 5 có thể đón thêm một đợt nắng nóng với nhiệt độ cao nhất là 35 đến 38 độ C.
Từ nửa cuối tháng 5, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa chuyển mùa, nắng nóng sẽ giảm dần.
Trong khi đó, khô hạn tại miền Trung có khả năng kéo dài trong thời kỳ từ tháng 5 đến tháng 8 năm 2025.
Tập trung tại các tỉnh từ Quảng Trị đến Bình Thuận.
2024, dự báo sẽ có diễn biến thiên tai phức tạp, gồm cả nắng nóng, hạn mặn, dông lốc, mưa đá xảy ra hơn mức bình thường vào nửa đầu năm.
Còn nửa cuối năm, mưa, bão, lũ, ngập lụt cũng xuất hiện nhiều hơn và tác động nhanh hơn đến nước ta.
Thông tin trên được đưa ra tại Hội nghị toàn quốc về công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn năm 2024 được tổ chức sáng ngày 10 tháng 5.
Do Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang chủ trì, hội nghị được kết nối trực tuyến với điểm cầu của 60.
Tỉnh, thành phố. Tại hội nghị, ông Hoàng Đức Cường, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Khí tượng Thủy văn, Bộ Tài nguyên và Môi trường cho biết.
Trong 4 tháng đầu năm, một số đợt thiên tai nghiêm trọng đã xảy ra trên cả nước như rét đậm, rét hại tại khu vực Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Hạn hán xâm nhập mặn tại đồng bằng sông Cửu Long, hạn hán khu vực Tây Nguyên. Cùng đó, mưa đá, dông lốc liên tiếp xảy ra tại 19 tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Nắng nóng vượt lịch sử tại 110 trên 186 trạm quan trắc trên cả nước. Đáng chú ý, nhiệt độ trung bình 4 tháng đầu năm nay tại các khu vực trên cả nước đều cao hơn so với trung bình nhiều năm từ 0,5 đến 1,5 độ C.
Riêng trong tháng 4 tại khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, nhiệt độ cao hơn từ 3,1 đến 3,6 độ C. Cùng đó, 110 trên 186 trạm quan trắc trên cả nước đã ghi nhận giá trị nhiệt độ cao nhất ngày, vượt giá trị lịch sử.
Đặc biệt tại Đông Hà, Quảng Trị.
Nhiệt độ ngày 28 tháng 4 đo được là 44 độ C. Đây là giá trị cao nhất từ năm 1976 đến nay tại Quảng Trị.
Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Khí tượng Thủy văn cho rằng hiện tượng El Nino đang suy yếu dần và chuyển sang trạng thái trung tính, dự báo có khả năng chuyển sang trạng thái La Nina trong các tháng cuối năm 2024.
Ông Cường thông tin, biến đổi khí hậu tiếp tục tác động làm gia tăng tính cực đoan nên năm 2024 dự báo sẽ có diễn biến thiên tai phức tạp, gồm cả.
Nắng nóng, hạn mặn, dông lốc, mưa đá hơn mức bình thường vào nửa đầu năm và mưa, bão, lũ, ngập lụt xuất hiện nhiều hơn, tập trung vào nửa cuối năm.
Đây là kịch bản tác động giống với hình thái diễn biến Enso dao động Nam năm 2000.
Theo nhận định của Tổng cục trưởng Tổng cục Khí tượng Thủy văn, từ ngày 12 đến 31 tháng 5 có khả năng xuất hiện hai đợt nắng nóng và nắng nóng gay gắt trên diện rộng, tập trung vào nửa cuối tháng 5.
Từ tháng 6, nắng nóng gia tăng về cường độ và mở rộng dần sang các nơi khác của khu vực Bắc Bộ, khu vực Bắc Trung Bộ và Trung Trung Bộ.
Hiện tượng nắng nóng và nắng nóng gay gắt có khả năng xuất hiện nhiều hơn so với trung bình nhiều năm trong tháng 7 và tháng 8.
Đề phòng xảy ra nắng nóng đặc biệt gay gắt. Nắng nóng có xu hướng giảm dần từ cuối tháng 8 ở Bắc Bộ và từ tháng 9 ở khu vực Trung Bộ.
Khu vực Trung Bộ khả năng xuất hiện khô hạn kéo dài trong thời kỳ từ tháng 5 đến tháng 8 năm 2024.
Tập trung tại các tỉnh Quảng Trị đến Bình Thuận.
Cùng đó, dự báo có khoảng 11 đến 13 cơn trên Biển Đông và 5 đến 7 cơn ảnh hưởng trên đất liền.
Hoạt động của bão và áp thấp nhiệt đới có khả năng sẽ tập trung vào nửa cuối mùa bão từ tháng 9 đến tháng 11.
Ông Cường cho hay, trong nửa đầu mùa mưa bão, thiên tai sẽ tập trung ở Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, Tây Nguyên và với kịch bản La Nina xuất hiện.
Bão sẽ tập trung nhiều vào giai đoạn cuối năm.
Nhiều bão hình thành trên Biển Đông và tác động nhanh hơn đến đất liền vào nửa cuối năm.
Mới đây, một trận động đất xảy ra vào khoảng 11 giờ 51 phút 17 giây ngày 10 tháng 5 tại tọa độ 14,8 độ Vĩ Bắc đến 108,2 độ Kinh Đông tại khu vực huyện Kon Plông, Kon Tum.
Độ sâu chấn tiêu khoảng 8,2 km, không gây rủi ro thiên tai.
Theo Trung tâm Báo tin Động đất và Cảnh báo Sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Chiều 10 tháng 5, trận động đất có độ lớn 3,7 đã xảy ra tại huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Trận động đất trên xảy ra vào khoảng 4 giờ 51 phút 17 giây giờ GMT ngày 10 tháng 5, tức 11 giờ 51 phút 17 giây ngày 10 tháng 5 giờ địa phương.
Tại tọa độ 14,8 độ Vĩ Bắc đến 108,2 độ Kinh Đông, độ sâu chấn tiêu khoảng 8,2 km, không gây rủi ro thiên tai.
Động đất tại khu vực huyện Con Plong xảy ra thường xuyên và liên tục.

Đến nay, khu vực này ghi nhận trận động đất có độ lớn cao nhất trong nhiều năm trở lại đây là 4,7 vào chiều ngày 23 tháng 8 năm 2000.
Viện trưởng Viện Vật lý Địa cầu Nguyễn Xuân Anh cho biết, khu vực tỉnh Kon Tum nói chung và huyện Con Plong nói riêng thuộc đới đứt gãy nhỏ.
Các trận động đất tại khu vực này có độ lớn không quá 5,0. Mức độ động đất tại khu vực này dù xảy ra nhiều nhưng chưa đến mức cảnh báo rủi ro.
Viện Vật lý Địa cầu thường xuyên thông báo về hoạt động động đất.
Đến chính quyền và người dân tại khu vực này, đồng thời các cán bộ thuộc viện tiếp tục theo dõi thêm và xử lý số liệu các trận động đất tại huyện Kon Plông.
Theo ông Nguyễn Xuân Anh, người dân cần bình tĩnh, tuân thủ theo đúng hướng dẫn của chính quyền địa phương và cơ quan chức năng.
Đồng thời chủ động gia cố nhà cửa, tự trang bị thêm những kiến thức về phòng chống động đất.
Chính quyền địa phương và cơ quan chức năng cần tăng cường tuyên truyền về cách phòng tránh động đất.
Đồng thời thông tin rõ về cường độ, mức độ rủi ro của các trận động đất vừa qua cho người dân.
Tất cả những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.